Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi các sở giáo dục và đào tạo, các trường đại học, học viện.
Về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết và lễ hội xuân 2019.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các sở giáo dục và đào tạo, các đại học, học viện.
Các trường đại học và cao đẳng sư phạm, trung cấp sư phạm tổ chức và triển khai có hiệu quả.
Các hoạt động tuyên truyền, giáo dục pháp luật về an toàn giao thông cho học sinh sinh viên.
Bộ yêu cầu các đơn vị xây dựng kế hoạch cụ thể về tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến.
Giáo dục ý thức tham gia giao thông, pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy nội địa cho học sinh, sinh viên trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Mậu Tuất và lễ hội xuân hai nghìn hai mươi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các sở giáo dục và đào tạo, các nhà trường có kế hoạch.
Và tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc và báo cáo kết quả thực hiện về bộ trước ngày 10 tháng 3.